Liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên hỗn chiến bằng bom xăng trên đường phố ngày 16 tháng 5.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã triệu tập hơn 20 thanh thiếu niên.
Có độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi, đều ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Theo xác minh ban đầu, đối tượng Đinh Văn Đức, 19 tuổi, ngụ phường Tân Mai.
Và Trần Hoàng Lâm, 18 tuổi, ngụ phường Bình Đa, xảy ra mâu thuẫn do ghen tuông.
Sau nhiều lần gây gỗ với nhau trên mạng xã hội, hai thanh niên này hẹn nhau ra đường Phạm Văn Thuận.
Phường Tân Mai nói chuyện. Khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 5, Đức và Lâm kêu thêm hàng chục thanh thiếu niên.
Mang dao phóng, bom xăng, súng bắn đạn cao su đến điểm hẹn.
Khi đến gần khu vực cầu Vạt, hai nhóm lao vào ẩu đả ném bom xăng vào nhau khiến cả đoạn đường mịt mù khói lửa.
Đặc biệt một người trong nhóm của Lâm dùng súng bắn đạn cao su tấn công khiến Đức bị thương ở đùi phải nhập viện.
Sau khi gây án, hai nhóm nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa phối hợp công an phường Tân Mai vào cuộc xác minh.
Tại hiện trường, công an thu giữ một số vỏ đạn, vỏ pháo, nhiều mảnh vỡ thủy tinh dùng làm bom xăng, một dao phóng, một xe máy.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thanh thiếu niên trên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng kêu gọi những người đang bỏ trốn sớm ra trình diện để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Sơn Khải, sinh năm 2001 và Thạch Mướp, sinh năm 1991.
Cùng ngụ ở xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân, khoảng 11 giờ ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Thạch Mướp rủ Sơn Khải đi vào các.
Ao nuôi tôm của người dân trên địa bàn xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình để trộm cắp tôm.
Khi đang trộn tôm trong vuông tôm của ông Khánh, ngụ cùng địa phương, thì bị con trai của ông Khánh phát hiện và xua đuổi.
Lúc này Thạch Bước và Sơn Khải xảy ra xô xát với con trai ông Khánh.
Mướp và Khải dùng cây gỗ đánh vào người con trai ông Khánh gây thương tích rồi bỏ trốn.
Theo kết quả giám định, tỷ lệ thương tích của con trai ông Khánh là 26.
Được biết, Thạch Mướp từng có một tiền án và bị phạt 8 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phối hợp với Công an huyện Chợ Gạo triệt phá tụ điểm tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng, cá độ đá banh tại ấp Nhật Tân, xã Tân Bình Thạnh, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng tổ chức đánh bạc tại tụ điểm này là Phạm Thanh Phước, thường gọi là Lượm, sinh năm 1984, ngụ ấp Nhật Tân, xã Tân Bình Thạnh, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Có 9 đối tượng bị lực lượng chức năng bắt quả tang và bắt giữ tại nơi tổ chức đánh bạc và một đối tượng đã ra đầu thú sau đó.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm gần 27 triệu đồng, hai laptop, một màn hình TV, bốn quyển sổ ghi chép phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc.
Kiểm tra xung quanh hiện trường và khám xét trên người đối tượng.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 11 điện thoại di động các loại, 8 xe mô tô và trên 85 triệu đồng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản phạm tội quả tang và biên bản đối tượng tự nguyện đầu thú.
Sau đó tất cả tan vật và đối tượng được bàn giao cho công an huyện Chợ Gạo tiếp tục điều tra làm rõ.
Và kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một cô gái chưa rõ danh tính mất tích sau khi nhảy cầu Bình Triệu 2 vào sáng nay ngày 16 tháng 5.
Lực lượng chức năng quận Bình Thạnh vẫn đang phối hợp với lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm tổ chức tìm kiếm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, nhiều người khi lưu thông qua cầu Bình Triệu 2.
Thuộc phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức thì phát hiện một cô gái trẻ chưa rõ danh tính đi bộ trên cầu với biểu hiện không bình thường.
Sau đó, cô gái này bất ngờ để lại đôi dép rồi leo qua lan can nhảy xuống sông Sài Gòn.
Phát hiện vụ việc, người đi đường hô hoáng và tìm cách ứng cứu nhưng người phụ nữ đã mất tích.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng công an quận Bình Thạnh đã phối hợp với lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm có mặt tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Bánh heroin với trọng lượng hơn 40 kg là tăng vật trong chuyên án ma túy xuyên quốc gia vừa được công an tỉnh Điện Biên triệt phá thành công.
Sau một thời gian mật phục, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng đã bắt giữ 4 đối tượng tại quốc lộ 2.
Thuộc địa phận huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, khi đang trên đường vận chuyển 115 bánh heroin đi tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt là Giàng A Trừ, Ly A Khá, Ly A Mạnh và Giàng A Só, cùng chú tại huyện Điện Biên.
Số ma túy trên được nhóm đối tượng mang theo trong.
Ba lô. Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy này được mua từ Lào.
Và đang trên đường vận chuyển đi Lào Cai để tiêu thụ.
Dùng dao đâm chết em ruột của mình, Nguyễn Văn Nhanh, trú tại thành phố Sóc Trăng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nhanh khai nhận vào ngày 13 tháng 5, phát hiện em ruột của mình là Nguyễn Minh Hạnh.
Trộm cắp tài sản của gia đình đem bán lấy tiền ăn chơi.
Nhanh tức giận và đã lấy cây dao xếp để vào túi quần.
Rồi chờ Hạnh về để giải quyết vụ việc.
Khi Hạnh về nhà, Nhanh đã dùng dao đâm Hạnh.
Dù mọi người nhanh chóng đến can ngăn và đưa Hạnh đi cấp cứu, nhưng nạn nhân đã không qua khỏi.
Liên quan đến phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm.
Tham gia buôn bán thuốc giả. Sáng nay, phiên xét xử tiếp tục với phần tranh luận.
Các luật sư bào chữa đã đưa ra nhiều luận điểm luận cứ, phân tích các góc độ hành vi trong vụ án.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm cho thân chủ của mình.
Bào chữa cho bị cáo Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Luật sư Trần Hồng Phúc cho rằng bị cáo Châu không chỉ đạo các nhân viên dưới quyền thẩm định sớm.
Hồ sơ xin cấp số đăng ký cho hai thuốc H2K Levofloxacin và H2K Ciprofloxacin.
Mang nhãn mác Health 2000 Canada do công ty Vimedimex đứng tên đăng ký.
Theo luật sư Phúc, bị cáo Châu có bút phê vào công văn số 12 xin thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký.
Của công ty Vimedimex.
Tại cơ quan điều tra cũng như tại phiên tòa, ông Nguyễn Ngọc Anh và bà Vũ Bạch Dương.
Chuyên viên thuộc phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược đều khai.
Việc đưa hồ sơ hai thuốc trên ra thẩm định sớm là thực hiện ý kiến chỉ đạo của bà Phạm Hồng Châu.
Luật sư Phúc cho rằng việc thẩm định sớm là do hai chuyên viên Ngọc Anh và Dương tự hiểu.
Bị cáo Châu không chỉ đạo thẩm định sớm.
Chủ trương chung mà bị cáo Châu nhắc đến trong bút phê là rất nhiều chủ trương chung.
Của Cục Quản lý Dược liên quan đến việc xử lý thuốc để đưa ra thị trường.
Hậu quả việc cấp số đăng ký thuốc không đến từ việc thẩm định sớm hay muộn.
Theo cáo trạng, qua kiểm tra đã xác định Bộ Y tế và Cục Quản lý Dược không có chủ trương.
Hay quy định nào cho phép bộ phận thường trực đăng ký thuốc, phòng đăng ký thuốc.
Được ưu tiên đưa hồ sơ đăng ký thuốc của doanh nghiệp ra thẩm định sớm.
Trừ trường hợp có dịch bệnh sẽ có quyết định của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Chiều nay, phiên tòa tiếp tục với phần tranh luận.
Thưa quý vị và các bạn, những chiếc tàu cá là tài sản rất có giá trị đối với ngư dân.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ cháy tàu cá gây thiệt hại nghiêm trọng.
Cả về người và tài sản. Vì vậy, công tác phòng chống cháy nổ, đảm bảo an toàn.
Cho người và tàu cá được lực lượng chức năng quan tâm chú trọng.
Qua đó giúp ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Khánh Hòa.
Hệ thống dây dẫn điện cầu mắc trăng trịt, không được che chắn bảo vệ.
Trên tàu dự trữ nhiều nhiên liệu dễ phát sinh cháy nổ nhưng không có bình chữa cháy.
Không có giải pháp đảm bảo an toàn. Đây là thực trạng đang tồn tại ở phần lớn các tàu cá.
Và đó cũng chính là nguyên nhân khiến nguy cơ cháy nổ tàu cá tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Tuy nhiên thực tế các chủ tàu cá vẫn còn rất chủ quan, lơ là trong công tác đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy đối với phương tiện của mình.
Cũng có bình chữa lửa mà thời gian nó xét quá rồi bỏ, là bây giờ mình nó bị chạm.
Lấy nước mặn xịt vô. Đó là điền bảo quản, nhiều khi nó bất đâu là mình nấu lại đó thôi.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có khoảng 3.400 tàu cá có kích thước trên 6 mét.
Đa số những tàu này có công suất lớn, đánh bắt xa bờ nên thường xuyên dự trữ nhiều nhiên liệu.
Bình ga, ác quy cùng các ngư lưới cụ. Vì vậy, nguy cơ cháy nổ rất cao.
Nhiều trường hợp các chủ tàu tự ý cải tạo, hoán đổi các tính năng, thiết bị của tàu.
Dẫn đến không đảm bảo yêu cầu về kỹ thuật, dễ phát sinh sự cố cháy nổ.
Do trên tàu chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy nên khi có cháy nổ xảy ra.
Nguy cơ cháy lan cháy lớn là rất cao, gây thiệt hại lớn cho bà con ngư dân.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Từ năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 6 vụ cháy tàu cá, gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Trong quá trình kiểm tra thì cũng đã hướng dẫn, khuyến nghị các chủ phương tiện.
Một số nội dung giải pháp để đảm bảo hơn trong công tác an toàn phòng cháy cháy.
Cũng như là giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Ví dụ như là thường xuyên kiểm tra hệ thống điện, thiết bị sử dụng điện, thiết bị sử dụng nguồn lửa.
Nguồn nhiệt để đảm bảo phát hiện kịp thời các hư hỏng để kịp thời khắc phục sửa chữa.
Khuyến khích người dân trang bị các hệ thống, các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như là cái hệ thống báo cháy tự động để cảnh báo khi mà có cháy nổ xảy ra thì nó báo cháy cho mình biết.
Hàng năm, công tác diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại các cảng cá cũng được lực lượng chức năng quan tâm thực hiện.
Qua đó giúp các lực lượng có thể nắm bắt được những tình huống có thể xảy ra.
Và chủ động trong việc xử lý các sự cố ở khu vực cảng.
Bên cạnh các giải pháp của lực lượng chức năng thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Bà con cần luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có như vậy mới tránh được những thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Sáng ngày 16 tháng 5, lực lượng biên phòng tp Hcm cho biết đã bắt quả tang ba xà lan.
Đang khai thác vận chuyển cát trái phép tại khu vực biển giáp ranh giữa huyện Cần Giờ và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ và dẫn ba xà lan cùng một số thuyền viên vào bờ để điều tra xử lý.
Khoảng 1 giờ 5 phút ngày 16 tháng 5, trong lúc lực lượng chức năng thuộc đồn biên phòng Long Hòa.
Phối hợp với hải đội 2 Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp Hcm tổ chức tuần tra khu vực biển giáp ranh.
Giữa huyện Cần Giờ và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thì phát hiện ba xà lan đang khai thác vận chuyển cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, trên ba xà lan mang số HP 4005 do ông Ngô Văn Tuyệt, sinh năm 1987 điều khiển.
Xà lan mang số BV 3456 do ông Trần Văn Trung, sinh năm 1990, cùng trú tại tỉnh Nam Định điều khiển.
Và xà lan mang số HG 2479 do ông Vũ Văn Nhất, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển.
Có chứa khoảng 2.000 mét khối cát nhưng không có hóa đơn, các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện tăng vật để tiếp tục điều tra xử lý.
Sau quá trình nắm thông tin, ngày 16 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa kiểm tra cơ sở sản xuất chè trên địa bàn có dấu hiệu sản xuất hàng giả mạo danh nhãn hiệu.
Với số lượng lớn để chuẩn bị tiêu thụ ra thị trường trong dịp hè này.
Cụ thể, kiểm tra cơ sở sản xuất chè tại địa chỉ số 102 Đinh Nhật Tân, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Do bà Đặng Ngọc Quỳnh, 36 tuổi làm chủ. Lực lượng chức năng phát hiện có gần 1.600 gói chè thành phẩm.
Và 32 vỏ bao bì nghi vấn giả mạo nhãn hiệu chè Liên. Đây là thương hiệu chè nổi tiếng trên thị trường hiện nay.
Qua làm việc, bà Quỳnh thừa nhận do nhận thấy nhãn hiệu chè điên đang được tiêu thụ mạnh trên thị trường.
Nên đã đặt in bao bì giả nhãn hiệu và bán ra thị trường với giá rẻ hơn nhằm cạnh tranh và hưởng tranh lệch.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố đã tạm giữ toàn bộ tang vật để tiếp tục xác minh làm rõ.
Phát hiện hai cửa hàng kinh doanh kho bãi ở xã Yên Đồng, huyện Yên Lạc bày bán động cơ máy xe ô tô.
Và cabin xe ô tô do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành kiểm tra.
Cụ thể kiểm tra cửa hàng kinh doanh kho bãi Hùng Gặt do Kim Đình Hùng làm chủ.
Công an phát hiện bày bán bốn động cơ máy xe ô tô và hai cabin xe ô tô do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng thời gian trên, lực lượng cảnh sát kinh tế tiếp tục kiểm tra hoạt động kinh doanh kho bãi, cảnh đồng do Nguyễn Thị.
Làm chủ, phát hiện cửa hàng bày bán hai động cơ máy xe ô tô do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử, tổng trị giá số hàng hóa trên là gần 60 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện và bắt giữ vụ.
Mua bán sản phẩm động vật nguy cấp quý hiếm, tang vật thu giữ gồm móng vuốt.
Răng nanh của loài hổ, báo và gấu chó.
Đối tượng liên quan đến vụ việc là Vũ Văn Mỹ ở xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện.
Trước đó vào trưa ngày 25 tháng 3 năm 2022, tại một quán trên địa bàn thị trấn Thanh Miện.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện Mỹ có mang một hộp vải màu nâu đỏ.
Bên trong có hai móng vuốt màu trắng ngà, hai móng vuốt màu nâu đen, một chiếc răng nanh.
Nghi là sản phẩm của loài động vật nguy cấp quý hiếm.
Mỹ khai nhận.
số sản phẩm trên là một loài động vật nguy cấp quý hiếm
Là móng vuốt, răng nanh của hổ, gấu chó.
Vị Mỹ mang đi giao bán cho một người quen trên mạng xã hội với giá 28 triệu 200 nghìn đồng.
Hiện công an huyện Thanh Miện đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý vụ việc và đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, góp phần giới thiệu với bạn bè quốc tế một Việt Nam tươi đẹp, thân thiện, mến khách.
Cùng các cấp ngành cả nước đang nỗ lực để có được một kỳ SEA Games thành công.
Hiện Hà Nội tiếp tục đưa ngành hàng thủ công mỹ nghệ của các làng nghề phát triển.
Qua đó thu hút khách du lịch trong nước và ngoài nước cũng như là nhằm khơi dậy, quảng bá nét văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Đến với các sản phẩm làng nghề tiêu biểu của Việt Nam.
Chị Nguyễn Thị Hồng Hạnh đã tỏ ra thích thú với những chiếc túi xách được làm hoàn toàn bằng thủ công.
Đây cũng là món quà mà chị dự định sẽ dành cho bạn mình từ Hàn Quốc đến Việt Nam để tham gia thi đấu trong SEA Games 31 lần này.
Em thấy Việt Nam chắc là sẽ mạnh về.
Cái sản phẩm thủ công mỹ nghệ vì được làm bằng tay rất là tỉ mỉ, chi tiết.
Mà em rất là ưng những cái mẫu sản phẩm như thế này.
Các sản phẩm của làng nghề Việt Nam hiện đa dạng nhiều chủng loại, mẫu mã đẹp, chất lượng tốt và có thế mạnh trên thị trường trong và ngoài nước.
Bao gồm sản phẩm mây che đan, sơn mài, đồ gỗ.
Nhân dịp SEA Games 31 được tổ chức tại Việt Nam.
Các làng nghề tại Hà Nội đã nỗ lực hết mình để giới thiệu với bạn bè trong ngoài nước các sản phẩm tiêu biểu của mình.
Tôi đã phục vụ cái.
Sea Games 22 ở nhà văn hóa trung tâm Hà Đông.
Cái đợt lễ hội SEA Games 22 rồi, lần này tôi lại được phục vụ cái lễ hội SEA Games 31.
Tôi đã thiết kế trong một tháng trời, nghiên cứu ra nhiều mẫu mã đa dạng và phong phú.
Không phải một hình nón áo dài truyền thống mà làm ra nhiều các loại mốt về nón.
Nón lá trên lụa, ở trong có hoa sen và các loại nón to nhỏ khác nhau.
Và nón sao vàng và các loại nón cho trẻ em để làm quà tặng.
Và nón chữ có chữ chào mừng SEA Games.
Được biết, trong những năm gần đây, các chính sách hỗ trợ của Trung ương và thành phố.
Đã giúp làng nghề truyền thống phát triển thông qua các chương trình xúc tiến thương mại.
Khuyến công quốc gia, chuyển dịch cơ cấu kinh tế, tạo việc làm tại các vùng nông thôn ngoại thành.
Hiện có gần 200 làng nghề, đoạt doanh thu từ 10 đến 50 tỷ đồng một năm.
Một số làng nghề đạt doanh thu từ 1.000 đến 2.500 tỷ đồng một năm.
Phải gắn du lịch với thương mại, với làng nghề.
Tôi nói ví dụ ngay Hà Nội này là khoảng mấy chục làng nghề.
Lụa Vạn Phúc này, rồi sơn mài ở Ứng Hòa Hà Tây, vân vân.
Rồi những làng cốm ở Thanh Trì, tất cả những cái đó là.
Mình đi các nước mình biết rồi, rõ ràng anh phải gắn cái du lịch với làng nghề.
Tức là tinh thần như thế này này, anh bán được hàng, anh giới thiệu được sản phẩm văn hóa Việt Nam.
Anh nói vui là anh lấy thêm tiền của khách được nhiều.
Rồi người ta có những cái quà lưu niệm.
Và rõ ràng cái hoạt động du lịch nó phong phú đa dạng.
Bản thân cái làng nghề cũng phải nâng cấp lên.
Môi trường đừng có ô nhiễm vào, thái độ cũng tốt.
Thể hiện cái tinh hoa của mình trực tiếp.
Khách quốc tế người ta thích là không phải mua sản phẩm bình thường đâu.
Ta phải đến xem cụ thể.
Hiện nay, Hà Nội đang phát động chương trình kết nối mạng lưới sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Sản phẩm làng nghề truyền thống thành phố Hà Nội năm 2022.
Đây cũng là hoạt động nhằm phát triển sản phẩm làng nghề.
Qua đó thu hút khách du lịch hiệu quả hơn trong thời gian tới.